Tham dự đoàn công tác có Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Dự buổi làm việc về phía tỉnh Thái Nguyên có đồng chí Nguyễn Thanh Hải, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Thái Nguyên, các đồng chí trong Ban Thường vụ Tỉnh ủy Thái Nguyên.
Những năm qua, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an và Tỉnh ủy, Ủy ban Nhân dân tỉnh Thái Nguyên thường xuyên phối hợp trao đổi để thống nhất trong lãnh đạo chỉ đạo thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự và xây dựng lực lượng công an nhân dân gắn với phát triển kinh tế, văn hóa, xã hội.
Qua đó, công tác bảo đảm an ninh trật tự và xây dựng lực lượng công an tỉnh Thái Nguyên đã đạt được nhiều kết quả quan trọng tích cực.
Tập trung xây dựng thế trận an ninh nhân dân vững mạnh trên địa bàn tỉnh, tình hình an ninh chính trị cơ bản được giữ vững, bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn các địa bàn chiến lược, không để bị động bất ngờ, phức tạp về an ninh trật tự.
Chủ động triển khai quyết liệt các biện pháp nhằm kiềm chế kéo giảm tội phạm, không để hình thành băng ổ nhóm tội phạm có tổ chức. Tỷ lệ điều tra khám phá các vụ án hình sự đều đạt và vượt chỉ tiêu Quốc hội giao.

Là mục tiêu xây dựng tỉnh Thái Nguyên trở thành một trong những trung tâm kinh tế công nghiệp hiện đại của khu vực Trung Du, miền núi phía Bắc và vùng thủ đô năm 2030. Phát huy mọi tiềm năng, lợi thế, nguồn lực để đưa tỉnh Thái Nguyên bình yên, hạnh phúc, sung túc, thân thiện, trở thành một trong những tỉnh phát triển ở miền Bắc.
Đối với công tác bảo đảm an ninh trật tự trong thời gian tới, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh mục tiêu cao nhất, bao trùm nhất là trong bất kỳ tình huống nào cũng phải giữ vững thế chủ động chiến lược, đảm bảo vững chắc an ninh trật tự, không để bị động bất ngờ, tuyệt đối không để xảy ra phá hoại, gây rối an ninh trật tự, đảm bảo an ninh an toàn cho nhân dân, phục vụ nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Thái Nguyên.

Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an đã tiếp xã giao Đại sứ Cộng hòa Italia Antonio Alessandro đến chào nhân kết thúc nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Phát biểu tại buổi tiếp, Bộ trưởng Tô Lâm chúc mừng Đại sứ Antonio Alessandro đã hoàn thành xuất sắc nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Nhấn mạnh năm 2023 là năm đặc biệt đối với Italia và Việt Nam.
hai quốc gia đã kỷ niệm năm mươi năm thiết lập quan hệ ngoại giao năm một nghìn chín trăm bảy mươi ba hai nghìn hai mươi
và mười năm triển khai khuôn khổ đối tác chiến lược hai nghìn mười ba hai nghìn hai mươi
Thông qua trao đổi đoàn, tiếp xúc cấp cao và các cơ chế hợp tác trong khuôn khổ đối tác chiến lược.
Hai nước tích cực thúc đẩy hợp tác thiết thực và hiệu quả trên các lĩnh vực chính trị, ngoại giao, thương mại, đầu tư, quốc phòng, an ninh, khoa học công nghệ, văn hóa, du lịch, giáo dục đào tạo, kết nối địa phương.
Bộ trưởng Tô Lâm đánh giá cao những đóng góp tích cực của ngài đại sứ vào việc củng cố, phát triển quan hệ giữa Việt Nam và Italia trong lĩnh vực an ninh và thực thi pháp luật.
Hai bên đã phối hợp trao đổi đoàn các cấp, trao đổi thông tin chiến lược, phối hợp tổ chức thành công nhiều hội thảo và tập huấn cho các cán bộ công an Việt Nam.
Ký kết hiệp định về hợp tác đấu tranh phòng chống tội phạm năm 2014, hiệp định dẫn độ và hiệp định chuyển giao người bị kết án phạt tù vào tháng 7 năm 2023.
Qua đó tạo hành lang pháp lý quan trọng cho hợp tác giữa hai bên trong lĩnh vực phòng chống tội phạm.
Đại sứ Antonio Alessandro trân trọng cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp, bày tỏ vui mừng về chuyến thăm làm việc tại Italia rất thành công của Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng.
Và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam do Bộ trưởng Tô Lâm làm trưởng đoàn vào tháng 7 năm 2023.
Chuyến thăm tạo dấu ấn quan trọng và là bước ngoặt cho quan hệ hai nước Italia và Việt Nam nói chung, giữa các cơ quan thực thi pháp luật của Italia.
Với Bộ Công an Việt Nam nói riêng.
Đại sứ Antonio Alessandro khẳng định trên cương vị công tác mới của mình sẽ nỗ lực có những sáng kiến nhằm thúc đẩy quan hệ hợp tác tốt đẹp giữa Italia và Việt Nam trên các lĩnh vực.
Đồng thời ủng hộ và làm cầu nối mở rộng quan hệ hợp tác hiệu quả hơn nữa giữa các cơ quan thực thi pháp luật của Italia với Bộ Công an Việt Nam.
Để đảm bảo vững chắc an ninh quốc gia, sự phồn vinh ở mỗi nước và vì lợi ích của nhân dân hai nước.
Chiều 1 tháng 8 tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an tiếp Phó Chủ tịch JICA Yamada Junichi.
Chào mừng ngài Yamada Junichi đến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, Bộ Công an Việt Nam luôn đánh giá cao quan hệ hợp tác, hỗ trợ của JICA và coi trọng việc củng cố, thúc đẩy các nỗ lực hợp tác giữa hai bên.
Cán bộ chiến sĩ công an. Điển hình là dự án an ninh mạng giai đoạn 2022-2024, dự án viện trợ tàu tuần tra ven biển cho Bộ Công an.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh đây đều là những dự án quan trọng với cả hai bên, không chỉ mang ý nghĩa chiến lược và phần nâng cao năng lực chấp pháp của Bộ Công an.
Mà còn là minh chứng cho mối quan hệ hợp tác tốt đẹp giữa Bộ Công an và JICA, trực tiếp góp phần đảm bảo an ninh an toàn cho đời sống của nhân dân Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị JICA tiếp tục quan tâm.
Trong việc thúc đẩy tài trợ, viện trợ, góp phần xây dựng lực lượng công an phát triển trong các lĩnh vực yêu cầu kỹ thuật hiện đại mà Nhật Bản có thế mạnh.
Như công nghệ cao, chuyển đổi số, cung cấp trang thiết bị, phương tiện phòng chống khủng bố, chấp pháp ven biển, phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, đào tạo cán bộ.
Chân thành cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp.
Ngài Yamada Junichi khẳng định sẽ dành sự quan tâm, thúc đẩy thực hiện những phương hướng hợp tác mà Bộ trưởng Tô Lâm đưa ra.
Để duy trì và phát triển mối quan hệ hợp tác tích cực giữa hai cơ quan.
Ngài Phó Chủ tịch JICA bày tỏ tin tưởng trên cơ sở quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng vì hòa bình và phồn vinh ở châu Á giữa hai nước.
Mối quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam với các đối tác phía Nhật Bản, đặc biệt là JICA sẽ ngày càng phát triển và thành công hơn nữa.
Tại Hà Nội, Bộ Công an và Bộ Giao thông Vận tải đã họp bàn về các nội dung trong dự thảo luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Và luật đường bộ. Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an và đồng chí Nguyễn Văn Thắng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải đồng chủ trì cuộc họp.
Báo cáo tại cuộc họp nêu rõ, tiếp thu ý kiến thẩm tra mở rộng của Thường trực Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội.
Và ý kiến chỉ đạo của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Bộ Công an đã phối hợp với Bộ Giao thông Vận tải để chỉnh sửa, hoàn thiện hai dự thảo luật trên.
Theo đúng tinh thần chỉ đạo của Ủy ban Thường vụ Quốc hội và ý kiến chỉ đạo của Ban Bí thư tại chỉ thị số 23 CTTVK ngày 25 tháng 5 năm
Về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ trong tình hình mới.
Hai dự thảo luật được phân định rõ ràng về phạm vi điều chỉnh.
Luật trật tự an toàn giao thông đường bộ quy định về bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Bao gồm quy tắc giao thông đường bộ, phương tiện giao thông đường bộ.
Người điều khiển phương tiện tham gia giao thông đường bộ, trật tự an toàn giao thông trong vận tải đường bộ.
Chỉ huy, điều khiển giao thông đường bộ, tuần tra kiểm soát về trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Giải quyết tai nạn giao thông đường bộ, quản lý nhà nước về trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Luật đường bộ quy định về hoạt động đường bộ, bao gồm các quy định về quy hoạch, đầu tư, xây dựng.
Quản lý, vận hành khai thác, sử dụng, bảo trì, bảo vệ kết cấu hạ tầng đường bộ, vận tải đường bộ và quản lý nhà nước về hoạt động đường bộ.
Phát biểu tại cuộc họp, Bộ trưởng Tô Lâm và Bộ trưởng Nguyễn Văn Thắng biểu dương sự phối hợp chặt chẽ của các đơn vị chức năng.
Thuộc Bộ Công an và Bộ Giao thông Vận tải trong tiếp thu, chỉnh lý nhằm hoàn thiện hai dự thảo luật thời gian qua.
Hai đồng chí bộ trưởng đề nghị các đơn vị chức năng của hai bộ tiếp tục ra soát kỹ nội dung hai dự thảo luật.
Nhằm đảm bảo tính thống nhất, không trồng chéo của hai dự thảo luật và mang lại hiệu quả cao trong thực tiễn.
Vào sáng nay, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác của Bộ Công an đã đến làm việc tại Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Tham dự buổi làm việc có đồng chí Đặng Minh Thông, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã báo cáo đồng chí Thứ trưởng cùng đoàn về công tác đảm bảo an ninh trật tự 7 tháng đầu năm 2024.
Và công tác quản lý, sử dụng đất an ninh, công tác giả soát, sắp xếp các cơ sở nhà, đất của công an tỉnh.
Theo đó, Công an tỉnh đã tập trung chỉ đạo, triển khai nhiều kế hoạch chuyên đề đấu tranh phòng chống tội phạm, đảm bảo giữ vững an ninh chính trị, phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.
Tại buổi làm việc, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu Đặng Minh Thông đánh giá cao công tác đảm bảo an ninh trật tự, an toàn xã hội, phòng chống tội phạm của công an tỉnh trong thời gian qua.
Phát biểu chỉ đạo buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến yêu cầu Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu tiếp tục chủ động nắm chắc tình hình, tham mưu cho tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh huy động sức mạnh của cả hệ thống chính trị.
Kịp thời phát hiện các vấn đề nổi cộng trên địa bàn, chú trọng công tác phòng ngừa, góp phần đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Đối với công tác quản lý, sử dụng đất an ninh, công tác rà soát, sắp xếp các cơ sở nhà đất của Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Sau khi đoàn công tác trực tiếp khảo sát thực tế các khu vực đất công do Bộ Công an quản lý, đồng chí Thứ trưởng đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh và các ban ngành chức năng của địa phương.
Chung tay phối hợp với các đơn vị chức năng thuộc Bộ Công an sớm rà soát, sắp xếp các khu vực đất quốc phòng an ninh theo đúng quy định của pháp luật.
Trên cơ sở đó, đề xuất phương án quy hoạch sử dụng đất an ninh giai đoạn 2021-2030, tầm nhìn 2050 trên địa bàn tỉnh.
Ngày 2 tháng 8 tại Hà Nội, Câu lạc bộ Sĩ quan Công an Hưu trí Bộ Công an phối hợp Ban vận động thành lập Hội Cựu Công an Nhân dân Việt Nam tổ chức gặp mặt các điển hình xuất sắc trong công an hưu trí.
Trải qua 30 năm hoạt động, Câu lạc bộ Sĩ quan Công an Hưu trí Bộ Công an luôn phát huy bản lĩnh, năng lực và kinh nghiệm tích lũy trong những năm tháng công tác, gương mẫu trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Toàn dân xây dựng đời sống văn hóa cộng đồng là điểm tựa tin cậy cho lực lượng công an xã, phường, góp phần tích cực xây dựng Đảng, củng cố hệ thống chính trị ở cơ sở, là nòng cốt trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Những cống hiến của hội viên tại nơi cư trú đã góp phần củng cố niềm tin trong nhân dân, góp phần chung tay xây dựng đời sống văn hóa, giữ gìn an ninh trật tự cộng đồng.
Với những đóng góp trên nhiều mặt, câu lạc bộ đã vinh dự được Chủ tịch nước tặng thưởng huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng 3, nhiều tập thể hội viên được Bộ trưởng Bộ Công an tặng bằng khen.
Hội nghị gặp mặt các gương điển hình tiên tiến trong công an hưu trí của Câu lạc bộ Sĩ quan Công an hưu trí Bộ Công an đã biểu dương khích lệ những điển hình tiên tiến đã đóng góp tích cực vào nhiệm vụ giữ gìn an ninh trật tự ở cơ sở, xây dựng củng cố hệ thống chính trị ở xã, phường và các phong trào thi đua yêu nước, nhất là phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc tại cơ sở.
hội nghị gặp mặt các gương điển hình tiên tiên tiến trong công an hưu trí bộ công an hưu trí bộ công an hưu trí bộ công an hưu trí bộ công an hưu trí bộ công an hưu trí bộ công an hưu trí
Với sự hướng dẫn nhiệt tình của cán bộ tư pháp, chỉ trong thời gian ngắn, chị Uyên đã hoàn thành thủ tục đăng ký khai sinh.
Thay vì phải mất thời gian di chuyển qua nhiều cơ quan hành chính, khai báo các loại giấy tờ, thì giờ chỉ cần đăng ký một lần trên cổng dịch vụ công quốc gia, thông tin về toàn bộ giấy tờ như giấy khai sinh, thẻ bảo hiểm y tế và đăng ký thường trú của con chị đã hoàn thành.
Hôm nay em tới để làm khai sinh cho bé và em cũng rất là bất ngờ khi mà.
Làm khai sinh là được làm luôn thẻ bảo hiểm y tế và đăng ký hộ khẩu cho bé luôn.
Như vậy là rất là thuận tiện cho người dân về sắp xếp thời gian để một lần có thể là làm được 3-4 bước.
Bắt đầu từ ngày 10 tháng 8, tất cả địa phương tại thành phố Đà Nẵng đã triển khai hai thủ tục hành chính liên thông.
Gồm đăng ký khai sinh, đăng ký thường trú, cấp thẻ bảo hiểm y tế cho trẻ dưới 6 tuổi.
Và đăng ký khai tử, xóa đăng ký thường trú, trợ cấp mai táng phí.
Người dân chỉ cần khai báo thông tin một lần để giải quyết ba thủ tục hành chính.
Thực tế qua gần một tháng triển khai, việc liên thông hai nhóm dịch vụ công đã đạt được những kết quả tích cực.
Người dân hưởng ứng và đánh giá cao khi cắt giảm được các giấy tờ, thời gian giải quyết.
Đơn giản hóa thủ tục hành chính, giảm thời gian đi lại và có thể theo dõi tiến trình xử lý hồ sơ.
Không những vậy, việc này còn giúp nâng cao được hiệu quả quản lý của cơ quan nhà nước.
Khi thành phố đưa ra cái chủ trương này.
Nó sẽ làm cho những cái đối tượng như trẻ em mới sinh họ sẽ được nhập khẩu luôn.
Còn đối với việc xóa tử thì những người mà mất đi thì sẽ được xóa khẩu.
Như vậy thì bên chỗ cái cơ quan chức năng người ta sẽ nắm được đầy đủ thông tin và thực hiện đầy đủ trong việc quản lý của mình.
Việc triển khai cái dịch vụ công 3 trong 1 thì nó rất là đồng bộ, thông suốt giữa các bộ phận.
Và quy trình nó rất là tương đối là dễ dàng đối với công chức thực hiện.
Nên là công chức nó tiếp cận rất là nhanh.
Đối với người dân thì chúng ta thấy rất là rõ đó là nó tiết kiệm được cái thời gian, chi phí và nó tăng cường cái sự minh bạch.
Công khai trong việc thực hiện thủ tục hành chính.
Cho nên là người dân rất là ủng hộ và đồng tình đối với cái chủ trương này.
Bên cạnh những kết quả tích cực đạt được trong thời gian đầu triển khai dịch vụ công liên thông.
Vẫn còn gặp vài vướng mắc khi người dân chưa nắm rõ được những quy định.
Cũng như chưa kích hoạt tài khoản định danh điện tử mức độ 2.
Các địa phương đang đẩy mạnh tuyên truyền.
Cũng như nhanh chóng hoàn thành việc cấp định danh điện tử mức độ 2 cho người dân.
Để mang việc triển khai dịch vụ công liên thông mang lại hiệu quả tốt nhất.